Trong những ngày cuối năm, để chăm lo Tết cho công nhân lao động, nhiều địa phương đã tổ chức những chuyến xe đầy ý nghĩa, hỗ trợ đưa công nhân về quê ăn Tết, đoàn viên cùng gia đình.
Chuyến xe Xuân Tỉnh Nghĩa do Liên đoàn Lao động tỉnh Bình Dương tổ chức cho người lao động trên địa bàn là một ví dụ.
Tại chương trình, lãnh đạo tỉnh Bình Dương và Liên đoàn Lao động tỉnh đã trao tặng quà và gần 4.000 vé xe cho công nhân các tỉnh miền Bắc, miền Trung, miền Tây về quê đón Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2000.
Đây là chương trình có ý nghĩa xã hội được liên tiếp tổ chức nhằm chia sẻ, hỗ trợ những đoàn viên công đoàn, công nhân nghèo xa quê đang lao động tại Bình Dương có điều kiện về thăm gia đình và đón Tết vui xuân.
Theo Liên đoàn Lao động tỉnh Bình Dương, chăm lo cho công nhân lao động, dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018, ngân sách tỉnh Bình Dương đã hỗ trợ hơn 4,5 tỷ đồng để trao tặng 9.100 phần quà cho công nhân đặc biệt khó khăn.
Bên cạnh đó, các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh cũng đã trao.
các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh cũng đã trao năm trăm linh phần quà cho công nhân với tổng kinh phí hơn một trăm năm mươi tỷ đồng
Ngoài ra, các cấp công đoàn tỉnh đã vận động các doanh nghiệp, nhà hảo tâm trao tặng 500 vé tàu hỏa và tổ chức xe đưa hơn 20.000 công nhân lao động về quê.